Chi cục Hải quan sân bay Tân Sơn Nhất vừa tạm giữ một nữ hành khách 37 tuổi, quốc tịch Việt Nam, ngụ tại tỉnh Bình Thuận.
Ngay sau khi vừa đáp chuyến bay từ Brazil đến thành phố Hồ Chí Minh với tội danh vận chuyển trái phép các chất ma túy.
Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an kiểm tra khám xét hành lý của nghi phạm.
Đã phát hiện 4 gói cocaine được cất giấu tinh vi trong quần áo, mỹ phẩm, giày dép và đồ dùng cá nhân khác.
Qua lời khai ban đầu, nghi phạm khai nhận có quen biết và quan hệ tình cảm với một đối tượng người Nigeria thông qua mạng xã hội.
Và được đối tượng này cho tiền mua vé máy bay rủ sang Brazil chơi.
Khi về nước, được đối tượng trên nhờ mang quà về cho người nhà tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khi về đến sân bay Tân Sơn Nhất thì bị lực lượng hải quan phát hiện số ma túy trên và bắt giữ.
Vụ án hiện đang được điều tra.